Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cũng đã ký quyết định ban hành kế hoạch tuyển dụng công chức viên chức.
Từ nguồn sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, cán bộ khoa học trẻ năm hai nghìn.
Theo kế hoạch này, tp Hcm cần tuyển 12 công chức và 51 viên chức về làm việc.
Tại các cơ sở công thương, y tế, du lịch và các quận huyện 12, Củ Chi, Bình Chánh, Nhà Bè.
Ứng viên dự tuyển cần đáp ứng các tiêu chuẩn như sinh viên tốt nghiệp đại học loại xuất sắc.
Tại cơ sở giáo dục đại học ở trong nước hoặc nước ngoài được công nhận tương đương về văn bằng.
Chứng chỉ theo quy định của pháp luật. Có kết quả học tập và rèn luyện xuất sắc.
Các năm học của bậc đại học trong độ tuổi quy định.
Tp hcm sẽ tuyển dụng với hình thức xét tuyển qua hai vòng, xét kết quả học tập và nghiên cứu của ứng viên.
Ở vòng 1 và phỏng vấn về trình độ chuyên môn, nghiệp vụ của ứng viên trong thời gian 30 phút vòng 2.
Dự kiến trong tháng 9 năm 2023, tp hcm sẽ triển khai công tác tuyển dụng.